trong phần tin quốc tế hạ viện anh thông qua dự luật thuế quan
Tại Hà Giang. Các địa phương chủ động ứng phó với áp thấp nhiệt đới và cơn bão số 3. Trong phần tin quốc tế, Hạ viện Anh thông qua dự luật thuế quan. Liên Hợp Quốc cho phép hai miền Triều Tiên khôi phục đường dây liên lạc quân sự.
Thưa quý vị, chiều nay tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Đã có buổi tiếp đoàn đại biểu cấp cao của Quốc hội Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Do Thượng tướng Sẻng Luông Say Nha Lạt, Bí thư Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch Quốc hội Lào dẫn đầu.
Nhân chuyến thăm chính thức của đoàn tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân bày tỏ vui mừng được chào đón đoàn đại biểu cấp cao.
Quốc hội Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào, cũng như chúc mừng những kết quả tốt đẹp của Quốc hội Lào.
Tại kỳ họp thứ 5 vừa qua.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đánh giá cao kết quả hội đàm sáng nay giữa hai đoàn đại biểu cấp cao.
Quốc hội hai nước. Những nội dung hai bên trao đổi là những vấn đề hệ trọng trong quan hệ hai nước.
Phù hợp với lợi ích chung của hai đảng, hai nhà nước và nhân dân hai nước, góp phần bảo đảm và tăng cường.
Mối quan hệ hữu nghị truyền thống, đoàn kết đặc biệt và hợp tác toàn diện Việt Nam Lào.
Phó Chủ tịch Quốc hội Lào Sẻng Nuôi Say Nha Lạt hy vọng sự hợp tác, giúp đỡ của Quốc hội Việt Nam.
Đối với Quốc hội Lào sẽ ngày càng củng cố hơn trong thời gian tới, thông qua sự hợp tác chặt chẽ.
Thường xuyên giữa các cơ quan của Quốc hội hai nước.
Tại buổi tiếp, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và Phó Chủ tịch Quốc hội Lào Sẻng Nuôi Say Nha Lạt.
Nhất trí cho rằng quan hệ hữu nghị truyền thống, đoàn kết đặc biệt và hợp tác toàn diện giữa hai nước.
Là tài sản vô giá mà hai đảng, hai nhà nước và nhân dân hai nước cần giữ gìn, phát huy.
Trao truyền để thế hệ trẻ hai nước hiểu rõ, bảo vệ và làm cho mối quan hệ ấy ngày càng bền vững xanh tươi.
Nhân kỷ niệm 71 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ 27 tháng 7.
Lãnh đạo Đảng, Nhà nước và các địa phương đã có nhiều hoạt động đầy thiết thực và ý nghĩa.
Hôm nay, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã về thăm, tặng quà các thương bệnh binh.
Tại Trung tâm Điều dưỡng Thương binh Duy Tiên và Trung tâm Điều dưỡng Thương binh Ba Sao, huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam.
Thăm tặng quà các đồng chí thương bệnh binh tại hai trung tâm, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã ân cần thăm hỏi.
Và bày tỏ xúc động bởi các thương bệnh binh tại hai trung tâm đều là những đồng chí mang thương tật 81% trở lên.
Hầu hết các thương binh có vết thương bệnh lý đặc biệt nên gặp nhiều khó khăn trong sinh hoạt hàng ngày.
Song vẫn giữ vững niềm tin cuộc sống.
Mặc dù còn nhiều khó khăn trong công tác chăm sóc và nuôi dưỡng thương bệnh binh.
Nhưng cả hai trung tâm đều đã hoàn thành tốt nhiệm vụ của mình, góp phần vào công tác đền ơn đáp nghĩa.
Ghi nhớ công ơn những người đã hy sinh một phần máu xương của mình trong sự nghiệp bảo vệ Tổ quốc.
Trong những năm qua, bằng sự phấn đấu nỗ lực của thương bệnh binh.
Cán bộ nhân viên, sự quan tâm đặc biệt của các cơ quan trung ương, địa phương.
Do vậy, những khó khăn ấy vơi đi và thương binh đang sống một cuộc sống ổn định về tinh thần vật chất.
Tuy nhiên, tôi vẫn khẳng định khó khăn vẫn còn rất nhiều.
Qua đài báo chí thì chúng tôi được biết là Quốc hội chuẩn bị thông qua luật người có công sửa đổi.
Để hoàn thiện hơn về các chế độ đối với người có công.
Trong đó có anh em thương binh chúng tôi.
Tuy nhiên, trợ cấp hàng tháng của nhà nước đối với anh em thương binh.
Nhất là thương binh nặng mà không có sức khỏe để lao động sản xuất để thu nhập thêm.
Thì thực tích mà nói là gặp rất nhiều khó khăn.
Mong rằng là Đảng, Nhà nước tiếp tục là quan tâm nhiều hơn nữa đối với những thương binh mà có là vết thương đặc biệt.
Gần 60 năm thành lập và hoạt động, Trung tâm Điều dưỡng Thương binh Duy Tiên.
Đã nuôi dưỡng hàng nghìn lượt thương bệnh binh nặng.
Năm 2017, trung tâm vinh dự được nhận huân chương lao động hạng nhất và cờ thi đua của chính phủ.
Qua chuyến thăm này, Chủ tịch Quốc hội yêu cầu Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cùng địa phương quan tâm hơn nữa.
Đối với trung tâm, bảo đảm tốt nhất các chế độ đối với người có công như chủ trương Đảng và Nhà nước đã giao phó.
Cũng nhân dịp này, Chủ tịch Quốc hội cùng đoàn đại biểu đã về dâng hương.
Tại đền thờ liệt sĩ tỉnh Hà.
Nam và dâng hương tại đền thờ 10 liệt sĩ nữ dân quân Lam Hạ.
Dù đã hơn 50 năm trôi qua, nhưng câu chuyện về 10 cô gái Lam Hạ hy sinh năm 19.
Trong trận đánh trả quyết liệt máy bay Mỹ để bảo vệ trọng điểm giao thông thị xã Hà Nam.
Cầu Phủ Lý và các vùng phụ cận đã trở thành huyền thoại, là niềm tự hào của mỗi người con quê hương Hà Nam.
Nơi ghi dấu chiến công và sự hy sinh của 10 cô gái Lam Hạ mãi mãi là địa chỉ đỏ.
Là di tích lịch sử ghi nhận sự hy sinh dũng cảm của các cô.
Ngày nay, nhắc đến các cô như một niềm tự hào riêng của người dân Lam Hạ cũng như toàn thể nhân dân Hà Nam.
Trong hai ngày 16 và 17 tháng 7, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã đến thăm và làm việc.
Tại tỉnh Đắk Nông về tình hình kinh tế xã hội và công tác xây dựng Đảng, chính quyền của tỉnh.
Phát biểu ý kiến tại buổi làm việc, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã biểu dương.
Và ghi nhận những kết quả.
Mà Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Đắk Nông đã đạt được trong công tác xây dựng Đảng.
Xây dựng hệ thống chính trị, phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm quốc phòng an ninh.
Nhất là sự quan tâm chăm lo của tỉnh đối với công tác an sinh xã hội, người có công.
Gia đình chính sách có hoàn cảnh khó khăn.
Phó Chủ tịch nước lưu ý, tỉnh Đắk Nông cần tập trung hơn nữa việc triển khai thực hiện có hiệu quả.
Các chỉ thị, nghị quyết của Đảng nhằm nâng cao nhận thức cho cán bộ, đảng viên và quần chúng nhân dân.
Tiếp tục xây dựng hệ thống chính trị vững mạnh, toàn diện.
Nhân dịp này, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã đến thăm tặng quà cho các hộ gia đình chính sách.
Hộ nghèo, quỹ vì người nghèo của xã Quảng Tín, huyện Đắk Rờ Lấp.
Thăm tặng quà thầy và trò hai trường tiểu học La Văn Cầu và Lê Lợi thuộc xã Đắk Rờ Măng, huyện Đắk Rờ Long.
Nhân dịp kỷ niệm 71 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, thành phố Đà Nẵng đã trích hơn 10 tỷ đồng.
Để tặng quà cho hơn 26.600 gia đình chính sách là các bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Gia đình thương binh liệt sĩ, người có công với cách mạng trên địa bàn.
Tặng quà gia đình chính sách là việc làm thường xuyên nhằm đền ơn đáp nghĩa của Đảng bộ, chính quyền, đoàn thể tại Đà Nẵng.
Đối với những người cống hiến hy sinh cho đất nước.
Theo đó, nhân kỷ niệm 71 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ 27 tháng 7.
Năm nay, thành phố Đà Nẵng trích hơn 10,8 tỷ đồng để tặng quà cho hơn 26.600 lượt gia đình chính sách.

Thưa quý vị, liên quan đến kết quả của kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018 tại Hà Giang cao bất thường, đoàn công tác của Bộ Giáo dục và Đào tạo đã tiến hành kiểm tra, rà soát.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
Kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm nay, cả nước có 76 thí sinh có điểm thi khối A1 đạt từ 27 điểm trở lên.
Riêng tỉnh Hà Giang đã có 36 thí sinh đạt mức điểm này, chiếm 47,37%.
Trong khi đó, cả nước có hơn 925.000 thí sinh dự thi, trong khi tỉnh Hà Giang chỉ có hơn 5.000 thí sinh.
Tỷ lệ tốt nghiệp trung học phổ thông quốc gia năm 2018 của Hà Giang cũng chỉ đạt tám.

Thành lập hội đồng chấm thẩm định tất cả các môn thi trắc nghiệm của tất cả các thí sinh tại Hà Giang, trả lại kết quả thi khách quan và chính xác nhất.
Thưa quý vị, sau khi tiến hành kiểm tra rà soát, hôm nay Bộ Giáo dục và Đào tạo phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Hà Giang.
Đã tổ chức buổi họp báo công bố chi tiết những sai phạm liên quan đến điểm thi bất thường tại Hà Giang.
Chủ trì cuộc họp có ông Mai Văn Trinh, Cục trưởng Cục Khảo thí và Kiểm định Chất lượng, Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Ông Trần Đức Quý, Phó Chủ tịch UBND tỉnh, trưởng ban chỉ đạo kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018 của tỉnh Hà Giang.
Tổ công tác của Ban chỉ đạo thi Trung học phổ thông quốc gia và tuyển sinh đại học của Bộ Giáo dục Đào tạo.
Đã kiểm tra xác minh, giám sát việc rà soát toàn bộ các khâu của kỳ thi tại Hội đồng thi Sở Giáo dục Đào tạo Hà Giang.
Với các bài thi môn thi tự luận, môn ngữ văn đã đối chiếu điểm thi trên bài thi của tất cả các thí sinh.
Kết quả cho thấy.
Hoàn toàn chính xác, trùng khớp.
Với các bài thi trắc nghiệm, qua xác minh cho thấy có dấu hiệu nâng kết quả điểm thi của thí sinh.
Bằng các biện pháp kỹ thuật và nghiệp vụ đã xác nhận dữ liệu ảnh quét các phiếu trả lời trắc nghiệm gốc của thí sinh.
Được hoàn thiện trước ngày 3 tháng 7, hiện vẫn còn nguyên vẹn, không bị sửa chữa thay thế.
Tuy nhiên, kết quả thi của một số thí sinh có dấu hiệu cao bất thường.
Kỳ thi không phải công bố kết quả thi xong là kết thúc.
Mà chúng tôi bao giờ cũng có việc phân tích.
Cái phổ điểm của chung cả nước cũng như là của từng địa phương.
Để chúng tôi có cái việc điều chỉnh trở lại quá trình dạy học.
Đây cũng là một trong những mục đích khác của kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia.
Và chắc chắn trong quá trình phân tích như vậy, chúng tôi sẽ phát hiện ra những bất thường.
Và bất thường thì chúng tôi sẽ có cái phương án xử lý.
Hội đồng chấm thẩm định bài thi trắc nghiệm kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia.
Tại Hội đồng thi Sở Giáo dục Đào tạo Hà Giang do Bộ Giáo dục Đào tạo thành lập.
Đã tiến hành chấm thẩm định tất cả các bài thi trắc nghiệm theo quy định của quy chế thi.
Kết quả chấm thẩm định cho thấy có tất cả 114 thí sinh với gần 340 bài thi.
Có tổng điểm đã công bố chênh lệch hơn một điểm so với điểm chấm thẩm định.
Không ít thí sinh có tổng điểm chênh lên hơn 20 điểm so với điểm chấm thẩm định.
Cá biệt, có những thí sinh có tổng điểm được làm tăng lên đến 26,8 điểm.
Thậm chí 29,95 điểm so với điểm chấm thẩm định.
Lãnh đạo của tỉnh Hà Giang đều kiên trì một mục tiêu là kiên quyết xử lý đến cùng, đúng người, đúng việc.
Kết quả xác minh cũng cho thấy Phó trưởng phòng khảo thí và quản lý chất lượng.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Giang Vũ Trọng Lương là người trực tiếp can thiệp vào kết quả thi của thí sinh.
Đại diện Bộ Giáo dục Đào tạo cho biết, hành vi nâng điểm thi cho thí sinh trong khi chấm thi.
Đã vi phạm rất nghiêm trọng quy chế thi.
Bộ Giáo dục Đào tạo kiên quyết chỉ đạo xử lý nghiêm các cá nhân tập thể vi phạm.
Theo quy định của pháp luật để bảo đảm kỷ cương nghiêm túc của kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm hai nghìn mười tám.
Và cả cho những năm tiếp theo.
Chiều ngày 16 tháng 7, Đại học Đà Nẵng công bố mức điểm nhận đăng ký xét tuyển vào các ngành đào tạo của các trường thành viên.
Gồm các trường Đại học Bách khoa, Đại học Kinh tế, Đại học Sư phạm, Đại học Ngoại ngữ, Đại học Sư phạm Kỹ thuật.
Phân hiệu Đại học Đà Nẵng tại Con Tum, Viện Nghiên cứu và Đào tạo Việt Anh.
Khoa y dược, khoa công nghệ thông tin và truyền thông, khoa giáo dục thể chất.
Trong đó, mức điểm nhận đăng ký xét tuyển cao nhất thuộc khối ngành y khoa với 19 điểm.
Cũng trong chiều ngày 16 tháng 7, Đại học Đà Nẵng đã thông báo nhận hồ sơ đăng ký xét tuyển phương thức tuyển sinh riêng.
Xét học bạ đợt một vào một số đơn vị thành viên với 1.287 chỉ tiêu.
Theo đánh giá, do đề thi năm nay khó hơn năm ngoái nên mức điểm nhận đăng ký xét tuyển của các trường năm nay.
Cũng giảm từ 0,5 đến 2 điểm.
Thời gian nhận hồ sơ đợt 1 từ nay đến hết ngày 31 tháng 7.
Thưa quý vị, theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, áp thấp nhiệt đới phía ngoài.
Sau khi đi vào Biển Đông đã mạnh lên thành bão số 3, được gọi là cơn bão Sơn Tinh.
Ngay sau khi áp thấp nhiệt đới mạnh lên thành bão, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Đã có công điện hỏa tốc gửi Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
các tỉnh thành phố
Tỉnh thành phố ven biển từ Quảng Ninh đến Hà Tĩnh cùng các bộ ngành về việc ứng phó với cơn bão Sơn Tinh.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển rất nhanh theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 35 km.
Khoảng sáng mai ngày 18 tháng 7, bão số 3 sẽ đi vào vịnh Bắc Bộ.
Do ảnh hưởng của bão, từ trưa mai ngày 18 tháng 7, trên đất liền các tỉnh ven biển Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Có gió mạnh dần lên cấp 6, cấp 7, vùng gần tâm bão đi qua cấp 8, giật cấp 10.
Từ trưa mai, ở các tỉnh đồng bằng và Trung du Bắc Bộ, các tỉnh từ Thanh Hóa đến Quảng Bình có mưa rất to trở lại.
Đây là cơn bão di chuyển rất nhanh, cường độ tương đối mạnh.
Đi qua Vịnh Bắc Bộ là khu vực có nhiều tàu thuyền lồng bè nuôi trồng thủy hải sản và du lịch.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn yêu cầu các địa phương có nguy cơ bị ảnh hưởng trực tiếp của bão.
Khẩn trương triển khai thực hiện kiểm đếm, kêu gọi tàu thuyền trú tránh bão, quản lý chặt chẽ việc ra khơi.
Đặc biệt, đối với các tàu du lịch, neo đậu tàu thuyền, gia cố các lồng bè nuôi trồng thủy hải sản.
Kiên quyết không để người dân ở lại trên các tàu thuyền lồng bè khi bão đổ bộ.
Theo dõi chặt chẽ diễn biến của bão, tổ chức trực ban nghiêm túc 24 trên 24 giờ.
Thường xuyên báo cáo về Ban Chỉ đạo Trung ương phòng chống thiên tai và Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới nên trong mấy ngày vừa qua.
Trên địa bàn tỉnh Nghệ An đã xuất hiện mưa.
Lớn gây ảnh hưởng không nhỏ tới cuộc sống của người dân.
Nhiều tuyến đường trên địa bàn thành phố Vinh đã bị ngập sâu trong nước.
Lượng nước dâng cao cũng ảnh hưởng đến vụ lúa hè thu của bà con nông dân.
Tại các tuyến đường trung tâm của thành phố Vinh đều bị ngập sâu trong nước.
Mưa lớn cũng gây ngập úng, ảnh hưởng đến vụ lúa hẻ thu của nông dân.
Tại huyện Yên Thành, lượng mưa trong mấy ngày qua sấp xỉ 200 mm.
Lượng nước từ đầu nguồn đang đổ về và dâng nhanh trên các sông ngòi.
Kênh tiêu lũ, gây ngập ở một số xã vùng sâu trũng.
Theo thống kê của Phòng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn huyện.
Mưa lũ đã gây ngập trên 1.000 hectare lúa hẻ thu đang vào giai đoạn ngập đòng ở các xã vùng sâu.
Riêng xã Long Thành đã có tới 250 hectare lúa bị ngập sâu trong nước từ 2 ngày qua và có khả năng bị mất trắng.
Tại xã Khánh Thành, nước lũ cũng đã gây ngập tuyến đường từ quốc lộ 7A vào trung tâm xã.
Tình trạng mưa lớn vẫn đang tiếp diễn trên địa bàn tỉnh Nghệ An.
Các lực lượng chức năng tỉnh Nghệ An khuyến cáo người dân cần chuẩn bị sẵn sàng các phương án.
Chủ động ứng phó với tình hình mưa to kéo dài gây ngập lụt cục bộ.
Thưa quý vị, do ảnh hưởng của bão số 3, hôm nay tất cả tàu cao tốc chạy tuyến biển Rạch Giá.
Nam Du Kiên Hải, Rạch Giá Phú Quốc và Hà Tiên Phú Quốc đều ngừng hoạt động.
Riêng tàu cao tốc chở khách tuyến Rạch Giá đi xã Hòn Tre và Lại Sơn của huyện đảo Kiên Hải vẫn hoạt động bình thường.
Đối với các địa phương có tàu thuyền đánh bắt xa bờ cũng đã chủ động liên lạc.
Cũng như hướng dẫn tàu thuyền của ngư dân nhằm tránh những thiệt hại có thể xảy ra khi bão đến.
Gió trên vùng biển Kiên Giang cấp 4 đến cấp 5, giật cấp 7, cấp 8, vượt ngưỡng.
Nên các hãng tàu cao tốc thực hiện theo yêu cầu của Cảng vụ Hàng hải tỉnh Kiên Giang.
Tạm ngưng vận chuyển hành khách tuyến biển.
Các hãng tàu đã hoàn lại tiền vé cho hành khách trên những chuyến tàu đó.
Do tàu cao tốc tạm ngưng hoạt động nên hàng ngàn hành khách không thể đi ra huyện đảo.
Cũng như trở vào đất liền, mắc kẹt lại ở thành phố Rạch Giá và huyện Phú Quốc.
Để chủ động phòng chống bão số 3, Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Thanh Hóa.
Yêu cầu Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các huyện, thành phố ven biển.
Các ngành tiếp tục theo dõi chặt chẽ diễn biến của bão.
Nhằm hướng dẫn tàu thuyền, chủ phương tiện đang hoạt động trên biển.
Biết vị trí, hướng di chuyển để thoát ra hoặc không đi vào vùng nguy hiểm.
Bộ đội biên phòng và chính quyền địa phương tổ chức theo dõi tàu thuyền đang hoạt động trên biển.
Giữ thông tin liên lạc thường xuyên với chủ tàu, sẵn sàng phương án ứng cứu khi xảy ra sự cố.
Đồng thời quản lý chặt chẽ việc ra khơi của tàu thuyền để đảm bảo an toàn về người và tài sản của ngư dân.
Tính đến 8 giờ ngày 17 tháng 7, toàn tỉnh Thanh Hóa đã có 7.453 tàu thuyền của ngư dân địa phương.
Đã được ngành chức năng, chính quyền địa phương thông báo, hướng dẫn vào nơi tránh trú an toàn.
Lúa mùa mới gieo cấy của các tỉnh Bắc Trung Bộ chìm trong nước.
Riêng tại tỉnh Nam Định, diện tích lúa bị ngập đã lên đến 25.000 ha.
Hiện địa phương này đang vận hành toàn bộ 187 máy bơm các loại và mở 8 cống tiêu để cứu lúa.
Trên địa bàn tỉnh Nam Định, hiện nay mưa đã ngớt nhưng nước vẫn còn ngập tại nhiều cánh đồng trên địa bàn hai huyện Xuân Trường và Giao Thủy.
Từ ngày chín đến nay, lượng mưa đo được trong phạm vi quản lý của công ty lên đến 200 mm.
Cá biệt có những điểm mưa lên đến gần 600 mm đã nhấn chìm khoảng 6.500 hectare lúa mới gieo cấy.
Công ty quản lý tưới lúa là 13.600 ha, thế nhưng mới cấy được huyện Xuân Trường là 90%, Giao Thủy khoảng 54.
Thì hiện nay cái diện tích cấy là cơ bản nó bị ngập.
Sáng nay theo số liệu thống kê của sáng nay, hai huyện Xuân Trường và Giao Thủy là 6.500 hecta ngập trắng, còn lại khoảng 1.500 hecta là ngập 3/4 cây.
Tính đến chiều nay, gần 45.000 ha lúa hè thu, lúa mùa mới gieo cấy của các tỉnh Bắc Trung Bộ bị ngập úng do ảnh hưởng mưa lớn của áp thấp nhiệt đới.
riêng tỉnh nam định diện tích lúa bị ngập lên đến hai mươi năm hectare

Đặc biệt, theo dự báo trong những ngày tới, mưa lớn do áp thấp nhiệt đới vừa mạnh lên thành bão sẽ đi vào các tỉnh Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Đây là tình thế khó khăn, nhất là đối với những địa phương sản xuất nông nghiệp đang chịu thiệt hại do ngập úng gây ra.

Đảm bảo là chủ động tiêu úng, đề nghị các địa phương là tập trung tối đa là khi mà có điều kiện là bây giờ thì vẫn đang còn tiêu được, đặc biệt là khi những cái lúc là chân chiều thấp thì cần phải tranh thủ tối đa là tiêu tự chảy ở những cái vùng ven biển.
Đối với những cái vùng mà chưa gieo cấy thì chúng tôi đề nghị là tuyệt đối là không gieo cấy và chỉ khi nào mà có dừng mưa thì lúc đó bà con nông dân mới tiếp tục gieo cấy.
Cùng với việc khẩn trương khắc phục tình trạng ngập úng hiện nay, các địa phương từ Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ cần theo dõi sát tình hình thời tiết, thực hiện nghiêm công điện của Ban chỉ đạo và Tổng cục Thủy lợi về phòng chống ngập úng, đảm bảo an toàn hồ chứa thủy lợi và khu vực hạ du các công trình.
Các địa phương cần đặc biệt lưu ý đợt mưa lớn do ảnh hưởng của bão số 3 trong những ngày cuối tuần này, với diện tích lúa mùa hè thu mới gieo cấy, các địa phương và bà con nông dân không xuống giống trong thời điểm này.
Là các diện tích lúa gieo xạ ở các khu vực khả năng xảy ra ngập lụt, úng.
Trong phần tin quốc tế, Hạ viện Anh thông qua dự luật thuế quan.
Liên Hợp Quốc cho phép hai miền Triều Tiên khôi phục đường dây liên lạc quân sự.
Thưa quý vị.
sau nhiều dịch vụ
Giờ tranh luận dự luật thuế quan của chính phủ Anh với bốn sự điều chỉnh được Thủ tướng Anh Theresa May chấp thuận đã được Hạ viện Anh thông qua.
Đây được coi là một thắng lợi quan trọng đối với Thủ tướng May khi bà đang phải chịu nhiều sức ép từ chính trong nội bộ đảng cầm quyền do chiến lược Brexit mềm mỏng hơn của bà.
Dự luật được thông qua với 318 phiếu thuận và 285 phiếu chống.
Trong số các điều chỉnh mà Thủ tướng Anh Theresa May chấp thuận, đáng chú ý có điều khoản Anh sẽ không thu thuế cho EU sau Brexit, trừ phi có sự thỏa hiệp đối xứng. Thủ